Thưa quý vị, chiều ngày 16 tháng 11, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Thành Đạt, 28 tuổi, trú tại tỉnh Đồng Nai để tiếp tục điều tra về hành vi giết người.
Theo điều tra ban đầu, khoảng 6 giờ 30 phút ngày 16 tháng 11, anh Đặng Phi Hùng, 23 tuổi, trú tại huyện Long Thành của tỉnh Đồng Nai, đang đi xe đạp tới công ty thì bị Đạt chặn đường, dùng dao đâm nhiều nhát vào người, khiến anh Hùng tử vong tại chỗ.
Gây án xong Đạt bỏ trốn, sau đó đã đến công an huyện Xuân Lộc đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn trong việc vay mượn tiền giữa đối tượng Đạt và nạn nhân.
Cục Cảnh sát Giao thông cho biết đang phối hợp với các cơ quan chức năng xác minh hai đoạn clip ghi lại cảnh một người đàn ông bị hành hạ dã man trên tàu.
Theo Cục Cảnh sát Giao thông, hai đoạn video.
Được đăng tải lên mạng xã hội hôm 15 tháng 11 vừa qua, ghi lại hình ảnh của một người đàn ông bị hành hạ dã man trên tàu cá, nghi ngờ xảy ra ở vùng biển thuộc tỉnh Cà Mau.
Cả hai đoạn clip, nạn nhân là người đàn ông đều bị dùng kìm bấm vào môi và ngón tay, vùng nhạy cảm trên cơ thể. Nạn nhân nhiều lần xin tha nhưng bất thành.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin thì Cục Cảnh sát Giao thông đã cử lực lượng của Thủy đoàn 2 cùng trinh sát cục tiến hành xác minh điều tra.
Thưa quý vị và các bạn, một vụ việc mà chúng tôi vừa nhận được từ thành phố Đà Nẵng, Công an quận Liên Chiểu của thành phố Đà Nẵng đã vừa bắt giữ một đối tượng cướp giật tài sản của hai nữ sinh viên.
Chiều ngày 10 tháng 11, tại phòng trọ nằm sâu trong một con hẻm nhỏ trên đường Phan Thanh, hai nữ sinh viên của một trường đại học trên địa bàn.
Bị một thanh niên lạ mặt xông vào dùng dao khống chế, nhốt vào phòng vệ sinh và cướp tài sản gồm một laptop, hai điện thoại di động.
Khi hắn vào thì hắn hỏi con mô tên Thương, thì tụi em kêu là tụi em không biết.
Xong cái hắn mới bước vô phòng thì em mới la làng lên.
Xong hắn mới cầm con dao bấm ra đe dọa tụi em.
Thì lúc đó là tụi em mới không nói gì hết nữa.
Rồi hắn vô xin tiền.
Với cả tụi em không có tiền thì hắn mới xin điện thoại.
Xong hai đứa không cho thì hắn mới trói tay, trói chân, bịt miệng lại, đẩy vô nhà tắm.
Hắn chắn cửa lại.
Ngoài này hắn tự lột xong rồi hắn tẩu thoát.
Lúc đó thì tụi em rất là hoảng loạn, không biết làm gì cả.
Một cuộc họp khẩn tại công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng được triệu tập.
Một đối tượng từng có tiền án tiền sự về tội trộm cắp và cướp giật tài sản được đưa vào diện nghi vấn.
Áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, một tổ trinh sát được lệnh xuất phát vào Nam theo dấu di chuyển của đối tượng.
Chúng tôi xác định được hình ảnh của đối tượng xuất hiện tại một cái quán cơm.
Thì từ thông tin của rà soát khu vực những người ở quán cơm thì chúng tôi nhận định là đối tượng lên xe.
Một chiếc xe tuyến Quảng Ngãi đi thành phố Hồ Chí Minh.
Thì ngay lập tức là tổ công tác tiếp tục truy đuổi theo cái biển số xe này.
Và phối hợp với công an của một số đơn vị, đặc biệt là có sự phối hợp hỗ trợ rất tích cực của công an thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa.
Cũng như là phòng cảnh sát giao thông của công an tỉnh Khánh Hòa.
Thì đến khoảng 12 giờ đêm, tức là gần 24 giờ ngày cùng ngày, thì chúng tôi phối hợp với công an địa phương đã đón.
Phát hiện bắt giữ đối tượng.
Đối tượng tên là Hồ Thanh Hải, 33 tuổi, trú tại phường Chính Gián, quận Thanh Khê.
Từng có 6 tiền án về tội trộm cắp và cướp giật tài sản.
Đối tượng là khi thực hiện hành vi là trùm kín mặt hết, biển số xe thì bẻ lại.
Nên hoàn toàn gần như là để xác định hướng đi di chuyển của đối tượng là rất là khó.
Nhưng mà với cái tinh thần là quyết tìm ra bằng mọi cách phải tìm và bắt được đối tượng.
Phải nói rằng là cái tinh thần máu lửa.
Của anh em cảnh sát hình sự đầy trách nhiệm, đầy nhiệt huyết và rất là mưu trí.
Rất là xuất sắc để truy bắt được đối tượng.
Chính sự quyết tâm đến cùng và phối hợp chặt chẽ với công an các địa phương.
Hồ Thanh Hải đã bị công an quận Thanh Khê bắt giữ sau chưa đầy 6 giờ đồng hồ gây án.
Không quản khó khăn nguy hiểm, sự nỗ lực của mỗi trinh sát, điều tra viên đã mang đến thành công.
Nhanh chóng tìm lại được tài sản, góp phần củng cố niềm tin trong lòng nhân dân.
Công an tỉnh Hưng Yên cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Thực phẩm Xuất khẩu Hưng Yên Nguyễn Văn Thắng.
Sinh năm 1974, trú tại thôn Phúc Ninh, xã Hùng An, huyện Kim Động.
Quá trình xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên xác định công ty thực phẩm Hưng Yên.
Do Nguyễn Văn Thắng là tổng giám đốc, được Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên cấp giấy chứng nhận đầu tư.
Thực hiện dự án xây dựng khách sạn và nhà ở liền kề trên địa bàn phường An Tảo.
Do chưa hoàn thành nghĩa vụ tài chính trong việc chuyển đổi mục đích sử dụng đất của dự án.
Nên công ty thực phẩm Hưng Yên chưa được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Tuy nhiên, từ năm 2010 đến 2012, bằng các thủ đoạn gian dối, đối tượng Thắng đã chuyển nhượng nhiều thửa đất.
Tại dự án trên dưới hình thức hợp đồng góp vốn xây dựng nhà.
Sau khi nhận tiền của khách hàng, đối tượng không xây nhà theo thỏa thuận mà chiếm đoạt số tiền của khách đã nộp.
Một nhóm gồm 4 đối tượng tổ chức mua gom pháo nổ trái phép từ cửa khẩu Hoa Lư của tỉnh Bình Phước về Lâm Đồng tiêu thụ.
Ngay trong chuyến hàng đầu tiên thì gần 2 tấn pháo hoa nổ vừa được các đối tượng đưa chót lọt vào địa bàn.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lâm Đồng bắt giữ.
Bốn đối tượng bị bắt là Man Văn Tự, Lê Đình Sang, Nguyễn Thị Phương Thảo.
Cùng chú tại huyện Đức Trọng của tỉnh Lâm Đồng và Phạm Anh Tịnh chú tại huyện Trảng Bom của tỉnh Đồng Nai.
Tang vật được lực lượng công an tịch thu được là 986 bánh pháo hoa nổ với tổng trọng lượng là 1.774 kg.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lâm Đồng đã phối hợp cùng công an huyện Lâm Hà.
Lấy lời khai của các đối tượng, kiểm đếm và niêm phong toàn bộ số pháo.
Tăng vật, đồng thời hoàn thiện hồ sơ xử lý các đối tượng.
Một đối tượng tự ý đăng tải thông tin hình ảnh cá nhân của người khác lên mạng xã hội.
Nhằm mục đích câu like, câu view cho fanpage của mình để thu hút quảng cáo.
Vừa bị công an tỉnh Quảng Nam phạt số tiền 5 triệu đồng.
Trước đó, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh.
Đã phát hiện trên mạng xã hội đăng tải bài viết kèm theo hình ảnh của cháu bé 5 tuổi.
Là nạn nhân của vụ việc giết người xảy.
Tại huyện Quế Sơn của tỉnh Quảng Nam vào ngày 20 tháng 10, gây bức xúc cho gia đình cháu bé.
Qua điều tra, lực lượng chức năng đã xác định một đối tượng nam là quản lý fanpage Facebook Tam Kỳ.
Đã đăng tải bài viết.
Tại cơ quan công an, đối tượng nam này khai nhận đã tìm kiếm tự ý đăng tải thông tin hình ảnh cá nhân.
Của cháu bé mà không có sự đồng ý của gia đình cháu nhằm mục đích câu like, thu hút quảng cáo.
Cùng với bị phạt 5 triệu đồng, đối tượng buộc phải gỡ bài đăng trên trang Facebook.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Cao Bằng đã bắt giữ đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm.
Tên Lý Văn Trang về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép khi đối tượng này đang có mặt.
Tại khu vực khu công nghiệp Quang Châu của huyện Việt Yên của tỉnh Bắc Giang.
Theo cơ quan điều tra, vào tháng 7 năm 2022, Lý Văn Trang sinh năm 1990, trú tại xã Khâm Thành.
Huyện Trùng Khánh của tỉnh Cao Bằng đã tổ chức đưa 4 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Vào Việt Nam.
Qua mốc biên giới 774 thuộc xã Khâm Thành, huyện Trùng Khánh. Sau khi bị phát hiện, đối tượng này.
Đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 18 tháng 10 năm 2022, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Cao Bằng đã ra quyết định.
Truy nã toàn quốc đặc biệt nguy hiểm đối với Lý Văn Trang về tội tổ chức cho người khác nhập cảnh trái phép.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định.
Khởi tố bị can và truy nã bị can về hành vi phạm tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại khoản 3 điều 222 Bộ luật hình sự đối với Nguyễn Thị Thanh Nhàn, sinh ngày 22 tháng 8.
Năm 1969, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC, nơi thường trú và nơi ở hiện tại.
Trung cư Pacific Place, số 83B, phố Lý Thường Kiệt, phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Trần Mạnh Hà, sinh ngày 12 tháng 10 năm 1971, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Nơi thường trú, tổ 45B Đê La Thành, phường Phương Liên, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội. Nơi ở hiện tại.
Tòa Park 3, khu đô thị Times City, Park Hill, phường Mai Động, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đỗ Văn Sơn, sinh ngày 4 tháng 2 năm 1977, nguyên kế toán trưởng Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC.
Nơi thường trú, tổ 38, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội. Nơi ở hiện tại.
Số nhà LK11, khu H10, khu đô thị Starlake, phường Xuân Tảo, quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến.
Tượng trên, quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Vào thời điểm những tháng cuối năm thì mật độ giao thông tăng cao.
Điều này đã khiến cho tình hình giao thông có những diễn biến phức tạp.
Nhiều trường hợp người tham gia giao thông không tuân thủ luật thì vẫn có những hành vi vi phạm.
Vâng, và để xử lý những trường hợp vi phạm luật giao thông thì thời gian vừa qua.
Những hình ảnh vi phạm do người dân cung cấp và qua các trang mạng xã hội.
Cũng đã được chuyển đến lực lượng chức năng kịp thời và mang lại hiệu quả nhất định.
Trong việc xử phạt và đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Và thông tin này thì sẽ được chúng tôi chuyển đến trong mục câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Còn bây giờ xin mời quý vị và các bạn cùng điểm qua những tin tức nổi bật trong 24 giờ qua.
Kiểm tra 5 biêu kiện nhập khẩu qua đường chuyển phát nhanh.

Hồ Chí Minh đã phát hiện 4 bưu kiện có chứa ma túy với số lượng lớn.
Kết quả kiểm, từ hai kiện hàng được vận chuyển từ Đức qua đường bưu chính quốc tế.
Cục Hải quan tp hcm phát hiện gần 5,7 kg ma túy tổng hợp được cất giấu trong các gói kẹo.
Tiếp tục kiểm tra hai kiện hàng nghi vấn được vận chuyển từ Mỹ về Việt Nam.
Được gửi qua dịch vụ chuyển phát nhanh.
Hải quan phát hiện gần 20 kg ma túy đá được cất giấu trong các gói cà phê.
Hơn 1.000 tỷ đồng là số tiền đánh bạc trong đường dây.
Cá độ bóng đá qua trang bóng 88 vừa bị công an tỉnh Bắc Ninh phát hiện.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã khởi tố vụ án.
Khởi tố 6 bị can về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng.
Bước đầu đấu tranh, cơ quan công an xác định Nguyễn Duy Tùng là đối tượng cầm đầu quản lý.
Điều hành đường dây từ đầu năm 2022 đến nay.
Quá trình bắt giữ khám xét, cơ quan điều tra đã tạm giữ 15 điện thoại.
Bốn xe ô tô, nhiều tăng vật khác có liên quan.
Còn tại Đà Nẵng, một đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng internet.
Với số tiền cá cược hàng trăm tỷ đồng cũng vừa bị công an triệt phá.
Cầm đầu đường dây này là Đinh Văn Công Thanh cùng nhiều đối tượng có liên quan đã bị bắt giữ.
Qua khám xét, vật chứng tạm giữ gồm 250 triệu đồng, sổ sách tính tiền thắng thua cá độ.
Khoảng 7.500 trang tài liệu thể hiện lịch sử cá độ với số tiền gần 19 triệu usd.
Tương đương khoảng 470 tỷ đồng.
Hoàng Sĩ Đồng, đối tượng bị công an huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai truy nã.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản vừa bị phát hiện và bắt giữ tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Trước đó vào tháng 12 năm 2016, do làm ăn thua lỗ, nợ nần lên đến gần 1 tỷ đồng.
Đồng đã giả chữ ký của vợ chồng ông Văn là anh họ của Đồng.
Làm giấy chuyển nhượng đất của ông Văn đến ngân hàng thế chấp sổ đỏ trên vay 320 triệu đồng.
Đứng ra làm chủ hụi và kêu gọi nhiều người tham gia chơi hụi do mất cân đối chung chi tiền hụi.
Đối tượng Ong Thị Bích Ngọc, trú tại huyện Vĩnh Lộc, tỉnh Bạc Liêu.
Nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của các hụi viên với tổng số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Đối tượng Ngọc bị công an tỉnh Bạc Liêu bắt tạm giam để điều tra.
Làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian vừa qua thì các ngân hàng đã chủ động triển khai.
Các biện pháp đảm bảo an ninh cho các chi nhánh.
Thế nhưng trên thực tế tại nhiều tỉnh thành phố.
Trên cả nước vẫn xảy ra một số vụ cướp ngân hàng.
Đối tượng cướp có hành vi rất manh động, liều lĩnh và gây hoang mang cho dư luận.
Gây mất trật tự an toàn xã hội, ảnh hưởng đến hoạt động giao dịch của các ngân hàng.
Vâng, như chúng ta đã thấy là tất cả những vụ cướp ngân hàng.
Thì đối tượng cướp khó có thể thoát tội, thường bị bắt giữ ngay sau đó.
Vậy tại sao thì các vụ cướp ngân hàng vẫn xảy ra?
Đây là chủ đề được cư dân mạng bàn luận sôi nổi.
Khi liên tiếp các vụ cướp ngân hàng xảy ra trong thời gian gần đây.
Cầm súng giả và bom giả xông vào dọa bắn nhân viên ngân hàng Sacombank ở thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp.
Cướp 1,7 tỷ đồng nhưng bị cảnh sát và bảo vệ khống chế.
Còn tại Thái Nguyên, một người đàn ông đội mũ, đeo khẩu trang, sử dụng một vật giống súng.
Xông vào ngân hàng, uy hiếp nhân viên để cướp tiền, cũng bị bắt giữ ngay sau đó ít giờ.
Tất cả các vụ cướp ngân hàng trước nay đều được khẩn trương điều tra, sớm truy tìm ra thủ phạm.
Trên mạng xã hội, nhiều cư dân mạng tỏ lòng khâm phục.
Gửi gắm niềm tin tới các chiến sĩ công an sớm bắt được tội phạm, tìm lại tài sản bị cướp.
Chúc mừng các chiến sĩ công an, mưu trí, dũng cảm đã nhanh chóng bắt được tên cướp.
Đề nghị khen thưởng cho các chiến sĩ tuyệt vời của nhân dân.
Chưa đầy 24 giờ đã bắt được, phải nói là quá nể.
Nhanh gọn, hy vọng các tên cướp nên đọc báo trước khi quyết định đi cướp ngân hàng.
Ở Việt Nam, hầu như vụ cướp ngân hàng hay tiệm vàng nào cũng đều bị bắt.
Cảnh sát Việt Nam rất giỏi trong việc phá án.
Cướp ngân hàng biết là khó thoát nhưng vẫn làm liều. Cảm ơn các đồng chí công an đã xử lý kịp thời.
Đáng chú ý, một số đối tượng gây án chủ yếu chưa có tiền án tiền sự, không có việc làm hoặc việc làm không ổn định, nợ nần, khó khăn về kinh tế.
Các vụ cướp thường xảy ra vào thời điểm lượng khách tại phòng giao dịch, chi nhánh ngân hàng ít, nhân viên mất cảnh giác, những nơi còn sơ hở trong công tác bảo vệ.
Các đối tượng phạm tội đe dọa hoặc sử dụng vũ khí tự chế, súng, vật liệu nổ giả để uy hiếp, thực hiện hành vi cướp tài sản. Bày tỏ tin tưởng lực lượng điều tra và phá án.
Tuy nhiên, cư dân mạng cho rằng hệ thống an ninh ngân hàng cũng cần đề cao cảnh giác, chuẩn bị sẵn sàng phương án đối phó trước các tình huống xấu, nâng cao năng lực và kỹ năng cho nhân viên bảo vệ.
Thiết nghĩ các ngân hàng cũng nên tự trang bị cho mình một kịch bản bảo vệ chuyên nghiệp để phòng những trường hợp như trên.
Các ngân hàng cần có quy trình nhận dạng khách giao dịch, đề phòng khi bị cướp sẽ dễ bắt thủ phạm.
Đây cũng là lời cảnh tỉnh cho những kẻ lười lao động, thích hưởng thụ.
Người dân cũng nên cẩn trọng, nhất là sau đợt bóng đá World Cup tới đây.
Để chủ động phòng ngừa từ sớm, từ xa các nguy cơ mất an ninh trật tự vào dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Đặc biệt tội phạm liên quan đến cờ bạc, cá độ bóng đá trong dịp World Cup 2022.
Công an các đơn vị địa phương đã đồng loạt ra quân, mở cao điểm tấn công, trấn áp tội phạm, bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn Tết Nguyên đán Quý Mão.
2023. Theo quy luật.
Thời điểm cuối năm lại vào dịp tổ chức World Cup 2022, diễn biến tình hình tội phạm có nhiều phức tạp.
Bên cạnh sự chủ động tấn công chấn áp của cơ quan công an.
Các tổ chức cá nhân cần đề cao cảnh giác, xây dựng các phương án, kịch bản phòng ngừa.
Nhất là những lĩnh vực kinh doanh nhạy cảm như ngân hàng, tiệm vàng.
Bạn nghĩ sao về các vụ cướp ngân hàng xảy ra gần đây?
Hãy cùng chia sẻ và nâng cao cảnh giác phòng chống tội phạm trộm cắp, cướp giật tài sản qua fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.
Như chúng tôi đã nhắc đến ở phần đầu của chương trình.
Trong khi lực lượng cảnh sát giao thông còn mỏng.
Không phải lúc nào tuyến đường nào thì cũng có đầy đủ quân số để ứng trực 24 trên 24 giờ và xử lý bằng trực quan.

Điều này thì đã khiến cho công tác xử lý gặp rất nhiều khó khăn.
Và để tăng tính hiệu quả.
Thì giờ đây mỗi người tham gia giao thông đều có thể giám sát các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Bằng cách là ghi lại những hình ảnh đó bằng camera hành trình, điện thoại di động và sau đó cung cấp cho lực lượng cảnh sát giao thông.
Vâng, việc làm này thì đã mang lại những hiệu quả nhất định.
Khi mà hàng loạt hình ảnh vi phạm do người dân cung cấp thì đã được lực lượng cảnh sát giao thông xử lý kịp thời.
Đây được đánh giá là giải pháp hiệu quả, tác động mạnh đến ý thức của các lái xe.
Phát huy sự tích cực, chủ động, trách nhiệm của quần chúng nhân dân trong việc giám sát trật tự an toàn giao thông.
Qua đó thì góp phần làm giảm thiểu các vi phạm, kiềm chế tai nạn giao thông.
Một ca trực ban tại phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Tuyên Quang.
Đại úy Trần Quang Trung sẽ tiếp nhận các nguồn thông tin do người dân báo về diễn biến tình hình giao thông trên địa bàn.
Trong đó có cả những thông tin từ các trang mạng xã hội.
Và một tình huống giao thông, đó là xe tải không nhường đường cho xe cứu thương.
Chỉ sau ít giờ xuất hiện trên Facebook đã kịp thời được lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Tuyên Quang vào cuộc điều tra xử lý.
Bản thân tôi là trực ban và ghi nhận các thông tin qua điện thoại của quần chúng nhân dân báo trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang về các vụ tai nạn giao thông. Ngoài ra, xem trên các mạng xã hội nhận định những cái vụ việc va chạm giao thông trên địa bàn thì đã kịp thời báo cáo lãnh đạo cho phương hướng giải quyết các vụ việc theo quy định kịp thời và nhanh chóng. Khi các cái thông tin mà được đăng lên các cái trang mạng xã hội hoặc là qua người dân tố cáo thì lực lượng cảnh sát giao thông đã nhanh chóng vào cuộc và xác minh được nhanh hơn, và qua các cái thông tin này sẽ được xử lý kịp thời hơn. Đấy, chẳng hạn như cái vụ.
Tải không nhường đường cho xe cứu thương vừa rồi thì từ thông tin trên các trang mạng xã hội và người dân phản ánh mà chúng tôi nhanh chóng kịp thời xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Tương tự, từ tình huống một người tham gia giao thông trên cao tốc Hà Nội - Thái Nguyên, camera hành trình trên xe ô tô của người này đã ghi lại hình ảnh hai xe khách chạy với tốc độ cao, lạng lách, đánh võng và chèn ép nhau để tranh giành khách.
Từ hình ảnh được ghi lại như thế này, ngay sau khi tiếp nhận, cảnh sát giao thông Thái Nguyên đã nhanh chóng vào cuộc tổ chức xác minh.
Củng cố tài liệu và làm căn cứ để ra các quy định xử phạt. Đối với những cái video, đối với những hình ảnh mà được tổ chức cá.
Cấp cho lực lượng công an nói chung và đặc biệt là lực lượng cảnh sát giao thông thì đây sẽ là những cái tài liệu, những cái chứng cứ hết sức là tốt, rất là khách quan để giúp cho lực lượng công an là những cái tài liệu mà tổ chức cái công tác xác minh để xác định được các cái đối tượng và các cái phương tiện có liên quan đến các cái hành vi vi phạm, để từ đó để có thể là đầy đủ căn cứ để ra quyết định xử phạt một cách nghiêm minh, mang tính chất răn đe trong xã hội.
Việc xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông qua thông tin, hình ảnh người dân cung cấp và từ các trang mạng xã hội đã và đang được lực lượng cảnh sát giao thông thực hiện hiệu quả trong thời gian vừa qua.
Có rất nhiều vụ việc vi phạm giao thông đã bị xử lý nghiêm, tạo sự răn đe đối với các lái xe có thói quen nhờn luật khi tham gia giao thông.
Tôi thấy biện pháp này là răn đe cho.
Mọi người dân không có lực lượng giao thông là mọi người là cứ đi bừa.
Bản thân tôi thì tôi cũng rút ra bài học.
Người dân tham gia giao thông trên đường chúng ta cần phải luôn chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Bởi vì bây giờ trên các cái trang mạng xã hội, đặc biệt là các cái phương tiện đã nắm camera, gắn camera giám sát hành trình.
Hoặc là những người dân bây giờ đang sử dụng những các phương tiện là điện thoại thông minh.
Cho nên là những cái hành vi vi phạm của chúng ta là.
và sẽ được ghi lại

Và sẽ được đăng lên các trang mạng xã hội hoặc người dân tố cáo thì chúng tôi sẽ xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Như vậy, cùng với hệ thống camera giao thông được lắp đặt tại nhiều địa bàn.
Thì những hành vi vi phạm giao thông còn được giám sát bởi người dân ghi lại qua điện thoại hay camera hành trình.
Tất cả sẽ tạo thành những kênh giám sát hiệu quả việc chấp hành luật giao thông của người dân.
Việc xử lý kịp thời, nghiêm minh các hành vi vi phạm chính là lời cảnh báo hữu hiệu nhất. Thưa quý vị, trước các vi phạm của doanh nghiệp phát.
tôi cũng xin nói thêm rằng là không phải là cái trái phiếu nào cũng rủi ro cả. Đấy, chẳng hạn như là những cái dạng mà trái phiếu mà do các ngân hàng thương mại phát hành, đấy, hoặc là trái phiếu do doanh nghiệp phi ngân hàng phát hành nhưng mà được ngân hàng bảo lãnh chẳng hạn, thì có thể nói là đấy là những cái trái phiếu an toàn. Đấy. Đối với những cái trái phiếu mà do ngân hàng phát hành, đấy, kể cả khi mà ngân hàng làm ăn thua lỗ, đấy, thế thì vẫn là an toàn cho những cái công chúng đầu tư. Tôi nói là công chúng thôi. Đấy, bởi vì là từ trước đến nay thì mình đã có những cái trường hợp mình gặp cái chuyện là ngân hàng nọ ngân hàng kia gặp khó khăn rồi thua lỗ rồi là kiểm soát đặc biệt. Đấy, thế nhưng mà mọi cái tiền gửi của nhân dân đấy là vẫn được đảm bảo. Đấy, thì như vậy là mặc dù là cái trái phiếu mà do người dân mua đấy thì trong cái luật về cái bảo hiểm tiền gửi thì không ở trong đấy, không thuộc phạm vi là bảo hiểm tiền gửi. Thời gian qua, việc phát hành trái phiếu ồ ạt của các tập đoàn bất động sản nhưng mà thiếu đi sự kiểm soát và minh bạch thông tin gây rủi ro lớn đối với nền kinh tế và gây ảnh hưởng không nhỏ tới quyền lợi của nhà đầu tư. Vậy thì theo ý kiến cá nhân của ông thì đang có những kẽ hở như thế nào về hành lang pháp lý và cần phải hoàn thiện cũng như bổ sung để minh bạch hóa thị trường trái phiếu doanh nghiệp ạ? Chủ yếu là vấn đề là chính sách chưa hoàn thiện. Chính sách của chúng ta là chưa hoàn thiện và chậm thay đổi. Đấy, thì tôi nghĩ rằng là phải hoạch định lại chính sách để phát triển thị trường trái phiếu, và cái điều tiên quyết là phải đảm bảo an toàn cho công chúng đầu tư. Đấy. Chẳng hạn như là tư vấn cho người dân chẳng hạn là đầu tư vào các cái loại trái phiếu an toàn. Đấy, ví dụ chẳng hạn như là những cái loại trái phiếu mà do các ngân hàng phát hành hoặc là các ngân hàng đứng ra bảo lãnh phát hành. Đấy. Hay là cái chuyện mà với những cái doanh nghiệp mà phi ngân hàng này, mà phát hành trái phiếu ra công chúng thì tôi nghĩ là phải có sự bảo lãnh, phải có sự bảo lãnh của các cái định chế tài chính là có uy tín. Đấy, hoặc là ngay chính các cái hệ thống ngân hàng, nhưng phải có điều kiện. Đấy, thế thì bây giờ mình tránh cái chuyện là mình dễ dãi trong cái chuyện huy động vốn là với công chúng đầu tư thì tôi nghĩ là nhà nước phải có những biện pháp bảo vệ. Đấy, ví dụ như là hướng họ đến là những cái trái phiếu, đầu tư vào những cái trái phiếu ngân hàng hay là những cái trái phiếu được bảo lãnh. Đấy, hoặc là các cái định chế doanh nghiệp mà phi ngân hàng đấy, mà khi mà phát hành thì cũng phải có những cái tổ chức bảo.
Chúng ta nhìn nhận như thế nào về trách nhiệm của các tổ chức cung cấp dịch vụ cũng như các tổ chức tư vấn, đại lý phát hành khi mà giới thiệu trái phiếu doanh nghiệp cho nhà đầu tư, bảo đảm uy tín khi mà cung cấp dịch vụ trên thị trường? Bởi vì trong thực tế thì nhiều nhà đầu tư bị tác động rất lớn bởi các kênh tư vấn này ạ.